Sau khi hay tin người bệnh đang trong cơn hôn mê cần sự giúp đỡ được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Lãnh đạo công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã nhanh chóng cử lực lượng cảnh sát khu vực.
Lái xe ô tô chuyên dụng để đưa bệnh nhân đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Đây đã là lần thứ ba cán bộ chiến sĩ công an phường Mỹ Thạnh hỗ trợ đưa người bị bệnh.
Và mang thai đến bệnh viện cấp cứu kịp thời trong đợt giãn cách xã hội.
Sáng qua, anh Nguyễn Văn Hậu trú tại tổ 22 khóm Thới Hòa, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Đến công an phường nhờ đưa vợ đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng hôn mê.
Hai đồng chí cảnh sát khu vực đã lái xe ô tô chuyên dụng phối hợp cùng với gia đình đưa người bệnh đi cấp cứu kịp thời.
Không chỉ vậy, khi biết gia cảnh người bệnh khó khăn, lãnh đạo công an thành phố Long Xuyên và công an phường Mỹ Thạnh.
Đã hỗ trợ gia đình.